Hàng trăm cây gỗ hương đã trăm năm tuổi còn sót lại ở cánh rừng đại ngàn của huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai, được xem là duy nhất của cả nước.
Thế nhưng những cây hương cổ thụ cứ thưa dần theo thời gian bởi bàn tay con người.
Sự bất cập trong công tác quản lý, bảo vệ cũng như chưa có một biện pháp đủ mạnh khiến những rừng hương cổ thụ vẫn bị đe dọa từng ngày.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Gia Lai.
Với đường kính hơn 1 mét, cây hương cổ thụ này đã có hàng trăm năm tuổi.
Thế nhưng lợi dụng sự sơ hở chỉ trong phút chốc của nhân viên bảo vệ rừng, cây hương đã bị những đối tượng lâm tặc đốn hạ.
Dù vụ việc được phát hiện kịp thời và các đối tượng chưa kịp vận chuyển, nhưng cây hương này coi như đã bị khai tử khỏi đại ngàn.
Nó cũng chịu chung số phận với hàng chục cây hương cổ thụ khác đã ngã xuống bởi bàn tay con người.
Theo đo đếm của các cơ quan chức năng, tổng khối lượng cây hương cổ thụ này hơn 23 mét khối. Lúc trưa thì cũng đi kiểm tra hết toàn bộ khu vực thì vẫn bình thường.
Không có tác động gì, sau đó thì cũng về công ty ăn cơm sinh hoạt, rồi đi kiểm tra lại thì lên thì cũng phát hiện cây đổ.
Hiện Gia Lai còn khoảng 300 cây hương hàng trăm năm tuổi còn sót lại trên diện tích 8.000 hectare.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Krongpa.
Thế nhưng trung bình cũng chỉ có hai nhân viên bảo vệ trên 1.000 hectare.
Trong khi đó, những cây hương cổ thụ nằm rải rác ở những sườn núi khiến việc bảo vệ gặp vô vàn khó khăn.
Hầu hết các vụ việc chỉ được phát hiện.
Những cây hương đã bị đốn hạ. Bên cạnh đó, chưa có các chế độ hỗ trợ.
Cũng như chế tài đặc thù nào nhằm tăng cường công tác bảo vệ rừng.
Khó khăn trồng chất khó khăn nên số phận của những cây hương hàng trăm năm tuổi vẫn liên tục bị đe dọa.
Cái vấn chế độ tiền lương của anh em nó cũng thấp. Thì công ty chủ dựa hoạt động dựa vào cái nguồn kinh phí của tỉnh hỗ trợ theo cái quyết định 242 đó về dịch vụ môi trường đủ thôi. Lực lượng mỏng mà rải ra thì khả năng là bảo vệ cũng rất khó. Việc những cây hương cổ thụ bị đốn hạ không còn là mới bởi hầu như năm nào cũng xảy ra tình trạng trên.
Đại ngàn cứ dần mất đi trước sự bất cập trong công tác quản lý, bảo vệ và lòng tham của con người.
Trước sự việc trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã chỉ đạo cho các cơ quan chức năng điều tra.
Xử lý nghiêm khắc đối với các đối tượng khai thác trái phép theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời tăng cường công tác bảo vệ cũng như xây dựng phương án cụ thể để giữ được những cây hương hàng trăm năm tuổi này.